Thưa quý vị, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang vừa cứu sống một bệnh nhân bị vỡ phình mạch máu não.
Bằng phương pháp nút coil hay còn gọi là vòng xoắn kim loại.
Đây là phương pháp khó, áp dụng kỹ thuật cao và lần đầu tiên được thực hiện thành công ở Hà Giang.
Bệnh nhân này được người nhà đưa vào cấp cứu trong tình trạng đau đầu dữ dội, tê bì chân tay.
Qua thăm khám và chụp cắt lớp vi tính mạch não, các bác sĩ đã phát hiện túi phình mạch não.
Ở vị trí động mạch thông trước, nguy cơ bị vỡ.
Đánh giá là một trường hợp khẩn cấp, tỷ lệ tử vong cao.
Các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang đã hội chẩn với các giáo sư Bệnh viện Đại học Y.
Để có phương pháp xử lý tốt nhất.
Sau hơn 2 tiếng đồng hồ can thiệp cho bệnh nhân thì bệnh nhân cũng đã đạt được một kết quả rất là tốt.
Bây giờ hiện tại thì bệnh nhân về cũng đã đỡ đau đầu và cũng đỡ tê bì dần dần.
Và chúng tôi cũng sẽ cho bệnh nhân phục hồi chức năng dần dần để bệnh nhân sớm được về với gia đình.
Em cũng rất là cảm ơn các bác sĩ đã tận tình giúp đỡ mẹ em qua cái cơn nguy kịch đấy.
Thì bây giờ hiện tại gia đình em cũng rất là cảm ơn vì mẹ em đã phục hồi như này, bọn em rất mừng.
Phương pháp nút mạch não bằng vòng xoắn kim sử dụng một ống thông luồn qua động mạch chính đi lên não.
Một dây xoắn kim loại sẽ được đưa qua ống thông đến túi phình mạch não.
Làm tắc nghẽn khiến cho máu không chảy vào được túi phình.
Đây là kỹ thuật cao chuyên sâu của tuyến trung ương trong lĩnh vực can thiệp thần kinh sọ não, lần đầu tiên triển khai ở Hà Giang.
Triển khai những kỹ thuật cao, kỹ thuật mới để ngày càng khẳng định được Hà Giang là một trong những cái tỉnh miền núi.
Nhưng về y tế mình sẽ phải đạt được đến một cái mức độ cao nhất định để cho những bệnh nhân từ Hà Giang.
Không phải di chuyển từ Hà Giang xuống Hà Nội với khoảng cách là 300 km rất là xa.
Và bệnh nhân sẽ được hưởng về một cái dịch vụ y tế tốt nhất, hiệu quả nhất.
Phình động mạch não là bệnh lý vô cùng nghiêm trọng, gây nguy cơ chảy máu não dẫn đến tử vong.
Thành công phương pháp này sẽ mang lại cơ hội sống, hồi phục hoàn toàn cho nhiều trường hợp phình động mạch não phức tạp.
Đồng thời tiết kiệm đáng kể chi phí cho người dân trên địa bàn tỉnh.
Được thụ hưởng dịch vụ khám chữa bệnh kỹ thuật cao ngay tại địa phương, giảm tải gánh nặng cho các bệnh viện tuyến trung ương.